Trong 10 năm qua, hoạt động của các cấp hội chữ thập đỏ trong tỉnh Gia Lai đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, đây là một hoạt động chung đòi hỏi phải quan tâm nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Đó là nhận định của đoàn kiểm tra kết quả 10 năm thực hiện chỉ thị 43 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác Hội Chữ thập đỏ Việt Nam tại tỉnh Gia Lai.
Đại diện đoàn kiểm tra, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Dân vận Trung ương Nguyễn Hồng Lĩnh nhận định.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy, chính quyền cùng sự phối hợp của các ngành các cấp, công tác tổ chức và hoạt động của Hội Chữ thập đỏ tỉnh Gia Lai.
Đã tạo được lòng tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và các tổ chức hội.
Đến nay, tổng giá trị nhân đạo đạt trên 309 tỷ đồng, hỗ trợ cho hơn 1 triệu lượt người.
Giá trị nhân đạo năm.
Sau luôn cao hơn năm trước, góp phần không nhỏ vào công cuộc xóa đói giảm nghèo và thực hiện các chính sách an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh.
Tuy nhiên cần tích cực đổi mới nội dung, phương thức hoạt động theo hướng thiết thực, sát cơ sở, nâng cao chất lượng hoạt động trong thời gian tới.
Cùng ngày, đoàn kiểm tra đã tổ chức trao tặng 100 phần quà cứu trợ, bao gồm các thực phẩm thiết yếu và 1 triệu đồng phần quà.
Cho những người dân bị thiệt hại do mưa lũ tại xã Công Giang, huyện Công Trro, tỉnh Gia Lai.